Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại Buôn Ma Thuột xảy ra vào ngày bảy tháng 2.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết nguyên nhân khiến 16 người ở Buôn Ma Thuột bị ngộ độc.
Là do người dân đã ăn gỏi lợn và uống nước giếng có vi khuẩn E. coli.
Qua xét nghiệm mẫu phẩm, các cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân khiến 16 người bị ngộ độc thực phẩm là do vi khuẩn E. coli có trong gỏi lợn và nước giếng mà người dân sử dụng.
Trước đó ngày 7 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận 16 bệnh nhân.
Ở Buôn Nao A, xã Ea Tun, thành phố Buôn Mê Thuột, nhập viện do ăn gỏi lợn và sử dụng nước giếng.
Kết quả xét nghiệm của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho thấy vi khuẩn E. coli trong nước giếng.
Cao gấp 120 lần bình thường và trong gỏi lợn là 230.000 vi khuẩn trên 1 gam thịt, bình thường là không có.
Đây là nguyên nhân chính khiến các bệnh nhân bị ngộ độc.
Qua đó, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk khuyến cáo người dân cần ăn chín uống sôi, chế biến thực phẩm phải đảm bảo vệ sinh.
Đồng thời phải rời chuồng gia súc, gia cầm ra xa giếng nước, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Để tránh tình trạng bị ngộ độc thực phẩm đáng tiếc như trên.